Chiều ngày 16 tháng 11, Diễn đàn Doanh nghiệp Hà Nội lần thứ tư đã được tổ chức với mục đích gắn kết.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ với các nhà quản lý, đại diện sở ngành địa phương nhằm tìm giải pháp.
Tháo gỡ khó khăn về vốn, thị trường, cải cách thủ tục hành chính, hỗ trợ các doanh nghiệp phát triển.
Năm 2018, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội đã tổ chức 4 diễn đàn doanh nghiệp nhằm.
Tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp, đề xuất kiến nghị những vướng mắc của doanh nghiệp gửi các.
Cơ quan quản lý nhà nước theo thẩm quyền. Trong đó, hai vấn đề được các doanh nghiệp quan tâm.
Nhiều nhất đó là vấn đề tiếp cận nguồn vốn hỗ trợ doanh nghiệp phát triển và cải cách thủ tục.
Hành chính, rút ngắn thời gian làm thủ tục giấy tờ cho doanh nghiệp.
Về doanh nghiệp khoa học công nghệ thì chúng tôi mong muốn là nhà nước tạo điều kiện để chúng tôi có.
Thể vay được tiền từ quỹ hoặc là bảo lãnh cho những ngân hàng thương mại để chúng tôi vay tiền.
Từ ngân hàng thương mại, vì chúng tôi bản chất là không có tài sản thế chấp ngoài những cái sở hữu trí tuệ.
Trong năm 2019 thì sẽ.
Có một số cái quy định liên quan đến vấn đề sản xuất về GMP thì chúng tôi cũng đã có được cái giấy chứng nhận.
Của GMP sớm đã có rồi và chúng tôi cũng hy vọng rằng là các cái thủ tục mà cấp lại khi mà hết hạn.
Thì cũng sẽ đơn giản để cho các doanh nghiệp thuận tiện trong cái việc mà tiếp tục cái hoạt động của mình.
Hiện nay, Việt Nam có hơn 600.000 doanh nghiệp nhỏ và vừa, trong đó trên 70% doanh nghiệp.
Chưa tiếp cận được chuỗi giá trị liên kết toàn cầu. Về mặt thị trường sẽ.
sự ép cạnh tranh
các doanh nghiệp nhỏ và vừa sẽ tạo ra sự ép cạnh tranh lớn cho doanh nghiệp phải đảm bảo các tiêu chuẩn theo thông lệ quốc tế
Về mặt chính sách sẽ tạo áp lực phải thay đổi, đặc biệt khi doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia thị trường.
Tại các nước gia nhập CPTPP. Điều này đặt ra bài toán cho cơ quan quản lý nhà nước và các doanh nghiệp.
Phải tích cực thay đổi cơ chế pháp lý, chất lượng sản phẩm khi tham gia vào sân chơi toàn cầu.
Chúng ta làm đến đâu, chúng ta cải thiện như nào thì đấy chính là cái bài toán hết sức là mạnh mẽ.
Và tạo mọi áp lực cho các cấp chính quyền, bởi vì cơ quan quản lý nhà nước anh phải thay đổi.
Vấn đề nữa là tôi nghĩ là từ phía các doanh nghiệp, họ cũng phải chịu một cái áp lực tương đối là lớn.
Thì cần cái thị trường nào tốt, thị trường nào cần có sự phát triển, các cái chính sách nào cần ưu đãi.
Cần ưu tiên cho các doanh nghiệp để thu hút cũng như để đầu tư thì doanh nghiệp chúng ta phải nên mạnh dạn.
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp đề xuất mong muốn có sự hỗ trợ của chính phủ, cải cách cơ chế chính sách như.
Xem xét bổ sung sửa đổi Nghị định số 111 năm 2015 của Chính phủ về phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Theo hướng mở rộng danh mục sản phẩm phù hợp với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Sửa đổi thông tư 55 năm 2015 của Bộ Công Thương theo hướng đơn giản thủ tục hồ sơ hỗ trợ doanh nghiệp.
Thuận lợi hơn trong việc tiếp cận chính sách ưu đãi khuyến khích của chính phủ.